Liên quan đến vụ việc bé gái gần 2 tuổi bị bắt cóc sát hại, thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Giáp Thị Huyền Trang, 27 tuổi, trú xã Việt Ngọc, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang để điều tra về tội giết người.
Theo đó, liên quan đến vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 9 tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng xác định nghi phạm bắt cóc bé 2 tuổi ở Hà Nội là Giáp Thị Huyền Trang.
Cũng liên quan đến vụ việc vào tối ngày 21 tháng 9, lực lượng chức năng và người dân đã phát hiện một thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống gần cầu Phù Đổng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hiện cơ quan chức năng đang làm các thủ tục để xác định thi thể nói trên có phải là Giáp Thị Huyền Trang, nghi phạm chính trong vụ bắt cóc sát hại bé gái 2 tuổi ở Hà Nội hay không.
Từ cơ quan chức năng, lực lượng công an Hà Nội cũng đã về Bắc Giang đưa mẹ nghi phạm Giáp Thị Huyền Trang đi xét nghiệm ADN. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành

An thành phố Đà Nẵng liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán dữ liệu cá nhân, sim rác, tạo và mua bán tài khoản ngân hàng với số lượng lớn. Do lợi nhuận lớn mà các đối tượng đã thu được và tình trạng này đang diễn ra khá phức tạp trên địa bàn của thành phố. Ngày 28 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng.
Năng vây bắt nhằm chống trả. Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết đang lập hồ sơ xử lý nhóm đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn hộ chung cư trên địa bàn.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn phối hợp với công an phường Hải Cảng bất ngờ kiểm tra hành chính tại một căn hộ chung cư trên địa bàn, bắt quả tang 8 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ các gói ni lông có chứa hạt tinh thể không màu.
Nghi là ma túy cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục đấu tranh làm rõ.